Nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc và hỗ trợ cho các doanh nghiệp trên địa bàn phát triển.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị gặp gỡ đối thoại với các doanh nghiệp.
Qua đó giúp các doanh nghiệp hiểu hơn về các chính sách của Lào Cai và có phương hướng phát triển phù hợp.
Đây là hoạt động thường niên của tỉnh Lào Cai nhằm thông báo một số mục tiêu.
Giải pháp điều hành lớn của tỉnh trong năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời trao đổi, bàn các giải pháp đẩy mạnh sản xuất, kinh doanh, thương mại, du lịch.
Xuất nhập khẩu nhằm duy trì và nâng cao chỉ số PCI.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã ghi nhận những đóng góp của doanh nghiệp đối với địa phương.
Nhất là việc đóng góp ngân sách nhà nước trên địa bàn.
Với phương châm doanh nghiệp phát tài, Lào Cai phát triển.
Tỉnh Lào Cai cam kết sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để cho các doanh nghiệp phát triển.
Bên cạnh đó, với mỗi ý kiến của doanh nghiệp.
Lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã đưa ra những câu trả lời thỏa đáng nhất.
Để doanh nghiệp có thể yên tâm hoạt động sản xuất và đóng góp hơn nữa cho sự nghiệp phát triển chung của tỉnh.